Khoảng 8 giờ sáng nay ngày 18 tháng 2, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã bàn giao 8 thuyền viên của tàu cá mang số hiệu BTH 96972TS cho các cơ quan chức năng và người nhà sau vụ tai nạn xảy ra trên biển khiến tàu chìm.
Trước đó khoảng 8 giờ 30 phút ngày 16 tháng 2, Trung tâm 3 nhận được thông tin tàu cá BTH 96972 TS do ông Nguyễn Văn Dương quê Bình Thuận làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 8 thuyền viên bị sóng đánh chìm khi đang neo đậu cách mũi Vũng Tàu khoảng 149 hải lý về hướng đông nam, cách giàn khoan Đại Hùng khoảng 6 hải lý về hướng đông.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Trung tâm 3 đã điều tàu SR 43 và huy động các phương tiện hoạt động trong khu vực đến hiện trường để tổ chức tìm kiếm.
Cứu nạn thành công 8 thuyền viên của tàu cá trên. Hiện sức khỏe của cả 8 thuyền viên đều khá ổn định.